Tại Hà Nội đã diễn ra buổi hội thảo khoa học 50 năm tác phẩm.
Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Giá trị lý luận và thực tiễn đối với công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Tham dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Mai Văn Chính, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương. Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân là tác phẩm cuối cùng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về chủ đề đạo đức cách mạng, được viết và đăng trên trang nhất báo Nhân dân vào ngày 3 tháng 2 năm 1969, nhân dịp kỷ niệm lần thứ 39 ngày thành lập Đảng. Bài viết với chưa đầy 700 chữ nhưng lại chứa đựng những tư tưởng lớn, đề cập tới vấn đề quan trọng nhất đối với người làm cách mạng, đó là vấn đề tu dưỡng đạo đức cách mạng và chống chủ nghĩa cá nhân. Tại buổi hội thảo, những bài